Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án và thông qua nhiều dự án luật và nghị quyết.
Trong đó Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Trong thời gian làm việc buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án Luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua các luật: Luật lực lượng dự bị động viên, Luật chứng khoán sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán nhà nước.
Quốc hội cũng biểu quyết thông qua các nghị quyết về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế, xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Nghị quyết phê chuẩn chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.